chống thực dân. Tại Đại hội Toàn quốc Liên đoàn Thanh niên Việt Nam lần thứ nhất tháng 2 năm 1950 tại Việt Bắc đã quyết định lấy ngày 9 tháng 1 hàng năm làm ngày truyền thống học sinh sinh viên. Còn tại Đại hội đại biểu Toàn quốc Hội Sinh viên Việt Nam lần thứ 5 vào năm 1993 tại thủ đô Hà Nội đã quyết định đồng thời lấy ngày 9 tháng 1 làm ngày truyền thống của Hội Sinh viên Việt Nam. Trong giai đoạn 1955 đến 1975, học sinh, sinh viên và Hội Liên hiệp Sinh viên Việt Nam, sau này là Hội Sinh viên Việt Nam, tích cực tham gia xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc, đấu tranh thống nhất nước nhà, hăng hái góp phần khôi phục và phát triển kinh tế xã hội. Đặc biệt là phong trào Ba Sẵn Sàng được khởi phát trong sinh viên Hà Nội, sau đó lan nhanh sang các tỉnh thành phố khác.
Với khí thế xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, hàng vạn sinh viên từ các trường đại học đã tình nguyện nộp đơn xin nhập ngũ, chiến đấu và.
Hy sinh anh dũng. Đó là những tấm gương như Nguyễn Văn Thạc, Đặng Thùy Trâm, Bùi Ngọc Dương.
Cùng thời điểm đó, Hội Liên hiệp Học sinh Sinh viên miền Trung Trung Bộ được thành lập, cùng với đông đảo quần chúng đã xuống đường đấu tranh chống lại chế độ độc tài Mỹ Diệm.
Tổng hội Sinh viên miền Nam và các tổ chức khác của học sinh sinh viên đã lãnh đạo chỉ đạo phong trào học sinh sinh viên miền Nam biểu tình, chống bắt lính, chống sự can thiệp của Mỹ, đòi quyền tự do, dân chủ.
Bước sang thế kỷ 21, trong bối cảnh đất nước bước vào thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế, sinh viên được xác định là bộ phận quan trọng của nguồn nhân lực để thực hiện sự nghiệp cao cả ấy.
Đại hội Toàn quốc Hội Sinh viên Việt Nam lần thứ 8, nhiệm kỳ 2009-2013 đã xác định hai cuộc vận động, đó là cuộc vận động sinh viên năm tốt và cuộc vận động sinh viên xây dựng môi trường giáo dục thân thiện lành mạnh.
Đến nay, phong trào sinh viên năm tốt tiếp tục là phong trào chủ đạo.
Của sinh viên Việt Nam ngày càng thu hút được sự quan tâm tham gia của đông đảo sinh viên. Một chương mới đang mở ra với Hội Sinh viên Việt Nam.
Trên chặng đường dài phía trước, Hội Sinh viên Việt Nam sẽ luôn nỗ lực để xứng đáng là tổ chức đại diện cho quyền lợi hợp pháp, chính đáng của hội sinh viên.
Của hội viên sinh viên Việt Nam, là người bạn đồng hành với hội viên sinh viên trên chặng đường phấn đấu, rèn luyện, cống hiến tài năng và trí tuệ với bầu nhiệt huyết của thanh xuân vì sự phồn vinh và phát triển của đất nước.